Làng Nam Ô, thành phố Đà Nẵng nằm dưới chân núi đèo Hải Vân không chỉ được nhiều người biết đến bởi vẻ đẹp thiên nhiên đầy hoang sơ thơ mộng.
Mà thiên nhiên nơi đây còn ban tặng cho người dân nhiều lộc biển.
Thưa quý vị và các bạn, sau lưng tôi là bãi gành đá hoang sơ của làng Nam Ô, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Nơi đây không chỉ là điểm đến du lịch hấp dẫn mà còn mang lại sinh kế cho hàng trăm hộ dân địa phương từ những tảng đá phủ đầy rong biển.
Theo nhiều người dân tại đây, hái rong biển trở thành một trong những nghề mưu sinh từ rất lâu đời của người dân Nam Ô.
Hàng năm cứ vào từ tháng 9 đến tháng 12, cả làng với khoảng 70 hộ lại kéo nhau đi hái rong biển hay còn gọi là mứt biển.
Họ phải dậy từ rất sớm.
Mỗi buổi hái người ít nhất cũng có thể hái được từ 1 đến 2 kg, người hái nhanh có thể hái được từ 4 đến 5 kg.
Năm nay do mùa mưa đến muộn, người dân chỉ mới bắt đầu đi hái rong tầm 2 tháng gần đây.
Song điều này lại mang đến cho bà con một cái Tết sung túc hơn.
Mỗi kg rong tươi bán với giá từ 200 đến 300 nghìn đồng, rong khô bán với giá từ 2,5 đến 3 triệu đồng mỗi kg.
Rong biển trở thành món nguyên liệu không thể thiếu đối với người dân Nam Ô khi chế biến món ăn vào dịp lễ Tết.
Hiện rong biển Nam Ô đã được nhiều người biết đến và luôn chiếm một vị trí ưu thế trong lòng những du khách khi đặt chân đến Đà Nẵng.